Sau 2 năm xây dựng, cống Cái Lớn Cái Bé thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang với vốn đầu tư là 3.300 tỷ đồng đã hoàn thành và chuẩn bị khánh thành đưa vào sử dụng.
Đây cũng là nơi mà một nhóm thanh thiếu niên tụ tập để đua xe trái phép.
Và trước tình hình trên, công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã ra quân bắt giữ nhiều vụ với hàng trăm thanh thiếu niên tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Cụ thể vào chiều tối ngày 5 tháng 12, qua công tác nắm bắt tình hình, Công an huyện Châu Thành đã phát hiện một nhóm thanh niên tụ tập trên cống cai lớn thuộc xã Bình An, chạy xe máy lạng lách nẹt bô bốc đầu xe.
Có dấu hiệu đua xe trái phép nên nhanh chóng triển khai lực lượng chốt chặn vây bắt.
Khi phát hiện cảnh sát giao thông, nhóm thanh niên đã tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông lập tức vây bắt trên 20 thanh niên cùng 13 phương tiện là xe mô tô, trong đó có nhiều phương tiện đã thay đổi đặc tính và kết cấu.
Bước đầu làm việc xác định các thanh niên này có độ tuổi từ 16 đến 20, tất cả đều trú tại các huyện trong tỉnh Kiên Giang.
Hiện công an huyện Châu Thành đã lập biên bản tạm giữ phương tiện để xử lý.